Thưa quý vị, sau khi có kết quả test nhanh dương tính với SARS-CoV-2 do cơ sở y tế thực hiện.
Thì trạm y tế xã, phường, thị trấn xử trí người có kết quả dương tính giống như người mắc Covid-19 xác định.
Không cần chờ kết quả RT-PCR để khẳng định.
Quy định này vừa được thành phố Cần Thơ điều chỉnh bổ sung nhằm hỗ trợ kịp thời.
Các F0 tiếp cận các gói chăm sóc y tế.
Sau khi có kết quả test nhanh dương tính với SARS cov 2, trạm y tế xã phường thị trấn.
Tiến hành thẩm định điều kiện cách ly tại nhà, trường hợp đủ điều kiện về sức khỏe và cơ sở vật chất.
Sẽ cách ly tại nhà. Trạm y tế hoàn tất hồ sơ thẩm định theo quy định trình Ủy ban nhân dân xã.
Phường, thị trấn ban hành quyết định cách ly điều trị tại nhà. Thời gian ban hành quyết định cách ly.
Tối đa một ngày sau khi có hồ sơ thẩm định của trạm y tế. Trường hợp không đủ điều kiện về cơ sở vật chất.
Cách ly tại nhà hoặc trường hợp F cư trú tỉnh thành khác, trạm y tế làm hồ sơ chuyển vào cơ sở thu dung.
Điều trị người mắc covid mười chín. Đối với các trường hợp nghi nhiễm covid mười chín trong tình trạng cấp cứu.
Chuyển viện. Các cơ sở y tế trên địa bàn thành phố phải tiếp nhận xử lý, điều trị, không cần chờ.
Kết quả xét nghiệm ATPCA. Sau khi tiếp nhận, cơ sở y tế có thể lấy mẫu ATPCA để hoàn tất hồ sơ.
Điều trị. Đối với thủ tục cách ly điều trị, hoàn thành cách ly điều trị tại nhà, trạm y tế xã.
Phường, thị trấn chịu trách nhiệm về việc cung cấp quyết định cách ly điều trị và giấy chứng nhận.
Hoàn thành cách ly điều trị tại nhà kịp thời cho người đang thực hiện cách ly.